Trí trừng phạt Nga. Chính phủ Thái Lan cảnh báo về nguy cơ bất ổn.
Sau đây là nội dung chi tiết. Thưa quý vị và các bạn, hôm nay ngày 22 tháng 10, ngày làm việc thứ ba của kỳ họp thứ hai Quốc hội khóa 14.
Nội dung chủ yếu của ngày làm việc hôm nay đó là các vấn đề liên quan đến phát triển kinh tế xã hội, quản lý nợ công, sử dụng vốn vay.
Cụ thể, trong phiên làm việc buổi sáng, các đại biểu sẽ tiến hành thảo luận ở tổ về kế hoạch tái cơ cấu nền kinh tế.
Giai đoạn 2016-2020, kết quả thực hiện kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2016, kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm 2017.
Buổi chiều, các đại biểu cũng thảo luận ở tổ về kế hoạch tài chính 5 năm, mục tiêu, định hướng huy động, sử dụng vốn vay và quản lý nợ công giai đoạn 2016-2020, kế hoạch đầu tư công trung dài hạn giai đoạn 2016-2020, kết quả thực hiện ngân sách nhà nước năm 2016.
Dự toán ngân sách nhà nước và phương án phân bổ ngân sách trung ương năm 2020.
Mới đây, Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng đã yêu cầu Chủ tịch UBND thành phố Hà Nội làm rõ vụ việc này và báo cáo kết quả điều tra lên Thủ tướng trong tháng 10 năm 2000.
Bên hành lang Quốc hội, phóng viên truyền hình nhân dân đã có.
Theo ý kiến của nhiều đại biểu Quốc hội, câu chuyện của một cán bộ Sở Giao thông Vận tải Hà Nội xô xát với nữ nhân viên hàng không tại sân bay Nội Bài mới đây là hình ảnh phản cảm không nên gắn vào một công chức của một nhà nước.
Bởi là cán bộ công chức phải lấy quyền lợi và sự chăm lo cho người dân là trên hết.
Theo tôi, đó những việc làm cần phải phê phán và tùy theo chức vụ việc, có thể nói thẳng là cần loại trừ ra khỏi bộ máy.
Vì đó không phải là một hành.
Sự của người công bộc của dân, dù cho vị trí nào trong một guồng máy xã hội, phải lấy cái quyền lợi và sự chăm lo cho người dân trên hết.
Chứ không thể là vì những cái vấn đề nào khác mà mình là ngụy biện cho một cái hành xử tôi cho là không đúng là công bằng của dân.
Và tùy vấn đề tôi thấy rằng không chỉ là kiểm điểm đơn thuần mà thậm chí là loại ra khỏi bộ máy.
Vì chính phủ đã khẳng định một bộ máy hành xử vì dân.
Liêm khiết, liêm chính thì không thể để những con sâu như vậy làm vẩn đục về nền hành chánh nước nhà.
Các đại biểu cũng cho rằng cần phải làm rõ vụ việc này, xác định mức độ vi phạm để xử lý.
Suy xét một vấn đề gì đó thì trước hết phải căn cứ vào cái hành vi.
Và quan điểm của chúng ta là phải làm gì cũng phải đúng người, đúng việc.
Ở đây thì tôi không nói là tội đúng người đúng việc.
Cái hành vi đó đem lại cái hậu quả như thế nào phải xử lý đúng như thế.
Cái đấy phải cơ quan chức năng phải làm đến nơi đến chốn.
Và tôi tin tưởng rằng với sự chỉ đạo quyết liệt của chính phủ.
Rồi của các bộ ngành thì chắc chắn là những cái việc đấy sẽ được xử lý thỏa đáng.
Trong báo cáo tình hình kinh tế xã hội năm 2016 và định hướng năm hai nghìn hai mươi.
Thủ tướng Chính phủ Nguyễn Xuân Phúc cũng thẳng thắn chỉ rõ.
Kỷ luật kỷ cương trong bộ máy hành chính và trong xã hội còn chưa nghiêm.
Năng lực phẩm chất của một bộ phận cán bộ, công chức chưa đáp ứng được yêu cầu.
Trước tình hình trên, chính phủ sẽ tăng cường kỷ luật kỷ cương.
Tạo chuyển biến mạnh mẽ trong việc thực hiện chỉ đạo của cơ quan hành chính cấp trên.
Và người đứng đầu cơ quan đơn vị tổ chức thực hiện nghị quyết Trung ương 4 khóa mười hai.
Về xây dựng chỉnh đốn Đảng, ngăn chặn đẩy lùi sự suy thoái về tư tưởng chính trị.
Đạo đức, lối sống, những biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Liên quan đến sự việc nhân viên hàng không Vietnam Airlines Nguyễn Lê Quỳnh Anh.
Bị hành hung tại sân bay Nội Bài. Cũng bên hành lang Quốc hội.
Bí thư Thành ủy Hà Nội Hoàng Trung Hải khẳng định.
Quan điểm xử lý nghiêm sự việc bởi trường hợp đó không đúng với ứng xử của công chức.
Theo Bí thư Hà Nội Hoàng Trung Hải, ngoài việc Cục Hàng không Việt Nam.
Bộ Giao thông Vận tải xử lý bằng hình thức cấm bay từ 6 tháng tới một năm.
Thành ủy Hà Nội cũng đã chỉ đạo Công an Hà Nội thụ lý và xử lý nghiêm vụ việc.
Theo quy định của pháp luật.
Với 250 km đường biên giới đi qua 5 huyện.
Những năm qua, Sơn La được xem là điểm nóng về tình hình tội phạm ma túy xuyên biên giới.
Trước sự hoạt động ngày càng tinh vi manh động của tội phạm ma túy.
Lực lượng biên phòng tỉnh Sơn La đã tăng cường lực lượng.
Đẩy mạnh việc phòng chống tội phạm ma túy ở vùng biên.
Sau đây là ghi nhận của phóng viên truyền hình nhân dân tại vùng biên giới Yên Châu, tỉnh Sơn La.
Từ đầu năm 2016 đến nay, lực lượng phòng chống ma túy bộ đội biên phòng Trường On.
Đã trực tiếp và phối hợp bắt giữ 16 vụ với 26 đối tượng.
Tàng trữ, vận chuyển buôn bán các chất ma túy.
Tăng vật thu giữ là hai bánh heroin và hơn 7.400 viên ma túy tổng hợp.
Với địa hình hiểm trở, đời sống nhân dân hai bên gặp nhiều khó khăn.
Hơn nữa, lợi nhuận từ ma túy đem lại rất lớn.
Nên hoạt động của tội phạm ma túy ở đây luôn là một vấn nạn đáng lo ngại.
Trước tình hình tội phạm ma túy diễn biến ngày càng phức tạp.
Đồn biên phòng Trường On đã triển khai nhiều giải pháp đấu tranh quyết liệt trong công tác phòng.
Chống ma túy, từ đó ngăn chặn có hiệu quả nguồn ma túy thẩm lậu vào địa bàn.
Tuyên truyền vận động quần chúng nhân dân.
Không trồng các loại cây có chứa chất, các tiền chất ma túy.
Và vận động nhân dân phát giác, tố giác các loại tội phạm.
Đặc biệt là tội phạm ma túy, không bao che tiếp tay cho bọn tội phạm này.
Theo đánh giá của lực lượng biên phòng.
Tình hình hoạt động của tội phạm ma túy sẽ tiếp tục diễn biến theo chiều hướng phức tạp hơn.
Vì vậy, thời gian tới, các đơn vị chức năng sẽ tăng cường lực lượng.
Triển khai đồng bộ nhiều biện pháp đấu tranh.
Nhằm ngăn chặn mọi hành vi của các đối tượng.
Tội phạm, đặc biệt là tội phạm ma túy.
Nhất là các đường dây vận chuyển ma túy qua biên giới. Phát động tốt phong trào quần chúng nhân dân tham gia bảo vệ an ninh Tổ quốc, quần chúng là kịp thời cung báo, cung cấp thông báo các tin tức về tố giác tội phạm và ngoài ra phối.
Hợp với các lực lượng chức năng đứng chân trên địa bàn và lực lượng từ phía của bạn Lào, từ phía ngoại biên để kịp thời có những thông tin cung cấp để kịp thời là đấu tranh có hiệu quả hơn nữa với tội phạm ma túy. Hiện nay, với sự manh động và tinh vi của tội phạm ma túy.
Đã và đang kéo theo những hệ lụy xấu cho xã hội.
Từ đó đặt ra không ít khó khăn, thách thức cho các lực lượng chức năng.
Trong công tác phòng ngừa và đấu tranh với loại tội phạm này ở các khu vực biên giới.
Lễ kỷ niệm 70 năm ngày truyền thống.
Mươi năm qua xác định rõ mục tiêu muốn có phân đội giỏi phải có cán bộ giỏi.
Để nâng cao chất lượng huấn luyện ở các phân đội thì cần bắt đầu từ những cán bộ huấn luyện giỏi.
Các đơn vị thuộc quân khu 2 đã thực hiện tốt việc bồi dưỡng, tổ chức nắm bắt thao trường.
Nâng dần trình độ, phương pháp, tác phong cho cán bộ huấn luyện, nhất là đối với các sĩ quan trẻ.
Trận địa phòng không lữ quân 297 quân khu 2, cán bộ chiến sĩ hăng say luyện tập cho nhiệm vụ bắn đạn thật vào cuối năm nay.
Mới đảm nhận vai trò đại đội trưởng từ tháng 5 vừa qua nên trong quá trình huấn luyện phân đội tham gia bắn đạn thật.
Thượng úy Phạm Quang Tráng luôn được các cấp chỉ huy quan tâm, động viên, theo sát từng bước tiến bộ trưởng thành.
Bản thân tôi cũng cảm thấy rất là tự tin và cũng sẽ tổ chức huấn luyện cho đơn vị hoàn thành tốt được cái nhiệm vụ mà Đảng ủy chỉ huy lữ đoàn đã giao.
Ở trung đoàn 148, sư đoàn 316, tại các vị trí huấn luyện, đơn vị để bố trí cán bộ đại đội theo dõi các trung đội luyện tập.
Cán bộ đại đội sẽ là người uốn nắn, trao đổi, truyền thụ kinh nghiệm để thống nhất trong toàn đơn vị. Đại đội chúng tôi thì bồi dưỡng cho trung đội, còn trung đội thì sẽ bồi dưỡng cho đội ngũ tiểu trưởng, mà không chỉ là.
Các cái buổi thứ 6 hàng tuần chúng tôi tổ chức bồi dưỡng, mà kể cả trong giao ban, sinh hoạt hoặc là trong thực hiện tất cả các nhiệm vụ chúng tôi đều bồi dưỡng, chứ không nhất thiết là cứ phải đến ngày bồi dưỡng chúng tôi mới bồi dưỡng các cái nội dung.
Giáo án tài liệu huấn luyện của các đơn vị thuộc quân khu 2 không chỉ được chuẩn bị chặt chẽ mà còn luôn tập trung vào các nội dung mới và các nội dung còn yếu.
Đối với các nội dung chưa đạt, các nội dung phức tạp, nhiều đơn vị tổ chức huấn luyện bổ sung.
Kết quả huấn luyện của phân đội là tiêu chí nhận xét, đánh giá chất lượng và phân công nhiệm vụ cho từng cán bộ.
Tôi đã điều chỉnh kịp thời đội ngũ cán bộ, điều chỉnh để đáp ứng yêu cầu chất lượng giữa các đơn vị và lấy cấp đại đội để làm nòng cốt điều chỉnh.
Làm sao ở các đơn vị trong toàn sư đoàn đều đồng đều về chất lượng.
Hình thức là tọa đàm trao đổi giữa các cái sĩ quan trẻ ở các cái buổi là sau giờ huấn luyện, thế rồi là những cái giờ ngoại khóa, để mà từ đó là chính tự thân các đồng chí đó say mê hơn, hăng hái hơn, tích cực hơn, tự giác hơn.
Thực tiễn huấn luyện tại quân khu 2 cho thấy nếu cán bộ lăn lộn, tâm huyết với thao trường, với bộ đội và được đào tạo, bồi dưỡng bài bản sẽ tiến bộ vững chắc.
Đó là một trong những kinh nghiệm để quân khu 2 nâng cao chất lượng huấn luyện. Những bài học đó cũng sẽ tiếp tục được nhân rộng trong thời gian tới.
Chuyển sang một số tin tức trong nước đáng chú ý khác.
Nghệ An sử dụng thuốc đông y không rõ nguồn gốc gây hậu quả chết người.
Xử trí đúng khi bị kiến ba khoang đốt.
Mặc dù đã được khuyến cáo, thế nhưng rất nhiều người dân vẫn tùy tiện sử dụng với lý do đơn giản, thuốc nam không có tác dụng phụ.
Bị chó dại cắn.
Lẽ ra chị Hoàng Thị Hảo ở xã Hưng Trung, huyện Hưng Nguyên phải tiêm vaccine phòng dại.
Thế nhưng cũng vì nghe lời đồn đại uống thuốc nam có thể chữa khỏi.
Đến ngày 27 tháng 9, khi bệnh phát tác, chị Hảo ra đi trong sự xót thương của người thân, để lại các con thơ dại.
Đây chỉ là một trong số nhiều nạn nhân do sử dụng thuốc nam để chữa bệnh.
Còn chị Nguyễn Thị Đông ở thị xã Hoàng Mai nhập viện trong tình trạng cơ thể mệt mỏi, uể oải, bụng trướng, da vàng, đi ngoài liên tục.
Và được chẩn đoán bị sơ gan mãn tính.
Qua quá trình theo dõi, các bác sĩ nhận thấy bệnh nhân bị ngộ độc dẫn đến suy gan do dùng thuốc nam kết hợp bệnh lý về máu.
Chỉ trong tháng 9, khoa hồi sức tích cực chống độc, Bệnh viện Hữu nghị Đa khoa Nghệ An tiếp nhận cấp cứu nhiều bệnh nhân.
Từng có tiền sử dùng thuốc nam để điều trị bệnh lý về gan.
Hai bệnh nhân nhập viện với chỉ số men gan cao, suy gan.
Trong đó, có 2 trường hợp do nhiễm độc quá nặng, hôn mê sâu nên đã tử vong sau mấy ngày điều trị. Về thuốc tây khi mình biết rõ nguồn gốc, ví dụ cái ngộ độc của cái viên thuốc này tên là gì, loại gì thì mình xử lý được. Nhưng bởi vì cái thuốc nam này thì thuốc
Không thể phủ nhận giá trị và vai trò đóng góp của y học cổ truyền với nhiều bài thuốc quý đã được đúc kết.
gìn giữ qua hàng ngàn năm nay.
Tuy nhiên, theo đại diện của Hội Đông y Nghệ An, không phải loại bệnh nào cũng có thể áp dụng các bài thuốc đông y hay thuốc nam để điều trị.
Bên cạnh đó, tình trạng sử dụng hóa chất bảo quản, chống mốc loại thuốc này hiện nay vẫn chưa giám sát và quản lý một cách có hiệu quả.
Cũng là một trong các nguyên nhân gây ra tai biến, tác dụng phụ, gây nguy hiểm cho người sử dụng.
Mình đi chữa bệnh, tức là mình lại giao cái tính mạng của mình cho người thầy thuốc.
Như thế là phải đến tìm đến những cái người mà có thương hiệu, có biển bảng, những cái nhà thuốc có biển bảng hẳn hoi.
Chứ không tìm những cái nơi mà gọi là theo mách bảo với nhau.
Rồi tìm đến những cái người mà theo kiểu kinh nghiệm là điều trị theo dùng những cái phương pháp hoặc là những cái bài thuốc.
Mà chưa được công nhận.
Trong 3 năm qua, Nghệ An có 39 trường hợp bị tử vong vì chó dại cắn.
Điều đáng lo ngại, các nạn nhân này đều không tiêm vaccine, huyết thanh phòng dại.
Mà sử dụng thuốc lá, thuốc nam, đông y.
Chưa kể nhiều bệnh nhân bị biến chứng do sử dụng các bài thuốc dân gian truyền miệng.
Thiếu cơ sở khoa học, chưa được công nhận.
Những hậu quả thương tâm xảy ra liên tiếp là hồi chuông cảnh báo cho người dân.
Cũng như ngành y tế trong việc tuyên truyền, quản lý ngành nghề y học cổ truyền hiện nay.
Theo ghi nhận của các bệnh viện da liễu trên địa bàn Hà Nội.
Khoảng nửa đầu tháng 10, số bệnh nhân nhập viện vì viêm da do kiến ba khoang đốt tăng đột biến so với tháng trước.
Cao điểm có lúc lên đến 150 bệnh nhân một ngày tại Viện Gia Liễu Trung ương.
Hầu hết bệnh nhân khi đến khám đều nghĩ rằng mình bị viêm da do zona thần kinh hay còn gọi là giời leo.
Họ tự mua thuốc điều trị, xong bệnh không khỏi, thậm chí còn nặng hơn ban đầu.
Nên mới đến viện.
Có người vào viện khám khi vết thương đã bị bội nhiễm, mưng mủ, loang rộng so với ban đầu.
Theo khuyến cáo của các bác sĩ, tuyệt đối không dùng tay để bắt, giết, miết kiến ba khoang.
Tránh nọc độc tiếp xúc với da.
Trong nhà nên chuẩn bị sẵn 3 loại thuốc là cồn 70 độ.
Mỡ corticoid và kem Phenergan để sơ cứu khi bị kiến ba khoang đốt.
Bằng cách dùng cồn rửa sạch vùng da bị tổn thương để giảm tình trạng nổi bọng nước.
Sau đó bôi mỡ corticoid 4 đến.
Lần một ngày.
Bôi kem Phenergan từ 8 đến 10 lần một ngày.
Và đến cơ sở y tế Gia Liễu để được chăm sóc, điều trị đúng cách.
Còn tại Lào Cai, thời gian qua trên địa bàn trường học một số xã đã xuất hiện bệnh quai bị.
Đặc biệt là tại các khu bán trú của học sinh với số lượng lớn, gây ra ảnh hưởng đến việc học tập của các em.
Trước tình trạng đó, thì ngành y tế tỉnh Lào Cai đã chủ động phòng ngừa và điều trị cho các em.
Tránh bệnh lây lan và bùng phát thành dịch trên diện rộng.
Xã Sàng Ma Sáo, huyện Bát Sát là nơi xuất hiện số ca mắc bệnh quai bị nhiều nhất trong thời gian qua.
Chỉ tính từ giữa tháng 9 đến nay, toàn xã đã có 79 ca mắc bệnh.
Trong đó, đa số là các em học sinh tại các trường tiểu học và trung học cơ sở.
Đặc biệt tại các khu bán trú, do các em sống và sinh hoạt chung nên chỉ trong ít ngày.
Số học sinh mắc bệnh tăng lên rất nhanh, ảnh hưởng đến việc học tập của các em.
Trường thì cũng đã chỉ đạo bên chuyên môn.

Thầy cô giáo là một là đưa các em vào khu cách ly.
Lập khu cách ly riêng và có biển gắn đấy và phân công giáo viên trực hàng ngày.
Những em học sinh mà bị quai bị thì sẽ bố trí dạy bù chương trình và dạy thêm vào các buổi.
Còn những em ở đây thì nhà trường thường xuyên cử giáo viên giám sát và cùng với động viên các em và cho các em.
Học hướng dẫn các em học thêm ở các buổi.
Trước tình trạng trên, ngành y tế trên địa bàn đã phối hợp với các nhà trường.
Tổ chức khám, cách ly điều trị riêng.
Cho những học sinh mắc bệnh, đồng thời tiến hành các biện pháp phòng trừ dịch.
Như phun khử trùng, bố trí các bình nước muối xúc miệng diệt khuẩn hàng ngày.
Tuyên truyền các triệu chứng về bệnh, cách phòng ngừa và điều trị.
Để các em có thêm hiểu biết và tổ chức tiêm phòng cho toàn bộ học sinh.
Trung tâm y tế đã tham mưu cho Ủy ban dân huyện, cho Sở Y tế.
Phối hợp với ngành giáo dục đã triển khai các biện pháp đồng bộ.
Để trong công tác phòng chống dịch bệnh, phát hiện sớm và cách ly bệnh nhân.
Thứ hai nữa là phối hợp với nhà trường triển khai cái tuyên truyền cho các em học sinh.
Trong đầu giờ hàng ngày ở tại các lớp học, tăng cường cái sức khỏe cho các em học sinh.
Trong công tác chăm sóc sức khỏe trên địa bàn của xã Sàng Ma Sáo.
Nói riêng và các xã khác nói chung.
Là bệnh lây qua đường hô hấp nên để tránh bệnh lây lan ra ngoài.
Nhà trường đã khuyến cáo các phụ huynh có con mắc bệnh.
Quai bị để con mình ở lại điều trị các khu cách ly của nhà trường.
Đến thời điểm hiện tại, cơ bản bệnh quai bị đã được khống chế.
Em đã được điều trị khỏi, 30 em vẫn tiếp tục điều trị miễn phí tại các khu cách ly.
Các lớp học vẫn diễn ra bình thường, các em được phát khẩu trang y tế để phòng chống bệnh lây lan.
Tiếp tục chương trình với một thông tin đáng chú ý khác.
Một nguyên nhân gây ùn tắc giao thông là phương tiện giao thông cá nhân.
Sau nhiều năm vận hành và phát triển, hệ thống xe buýt Hà Nội đã có nhiều thay đổi tích cực.
Thành phố Hà Nội đã đặt ra mục tiêu đến năm 2020 sẽ có thêm nhiều tuyến xe buýt mới.
Mở rộng địa bàn phục vụ, đáp ứng gấp đôi nhu cầu đi lại của người dân so với hiện nay.
Hướng đến việc đáp ứng 20 25% nhu cầu đi lại của người dân, gấp đôi so với hiện nay.
Thành phố Hà Nội đã đặt ra mục tiêu đến năm 2020 sẽ có thêm nhiều tuyến xe mới.
Mở rộng địa bàn phục vụ ra khu vực ngoại thành.
Theo đề án phát triển vận tải hành khách công cộng bằng xe buýt mới ban hành.
Chính phủ khẳng định rõ quan điểm trong giai đoạn từ nay đến năm hai nghìn hai mươi.
Xe buýt vẫn phải đóng vai trò then chốt và là phương tiện chiến lược của các đô thị.
Trong việc khắc phục tình trạng ùn tắc, kiềm chế tai nạn giao thông và giảm ô nhiễm môi trường.
Với chính sách hỗ trợ cho phát triển vận tải hành khách công cộng.
Những năm qua, xe buýt Hà Nội đã gia tăng nhanh về số đầu tuyến, phương tiện và năng lực cung ứng.
Từng bước xây dựng được hình ảnh thân thiện với người dân.
Hôm qua tại Hà Nội, Thanh tra Bộ Khoa học và Công nghệ phối hợp với Công an thành phố Hà Nội.
Tổ chức tiêu hủy tăng vật vi phạm hành chính là hàng hóa giả mạo nhãn hiệu đang được bảo hộ.
Thanh tra Bộ Khoa học Công nghệ đã tiến hành tiêu hủy số lượng 2.349 sản phẩm gồm 726 chiếc túi xách.
Chiếc ví da, 39 chiếc dây lưng, 6 chiếc đồng hồ đeo tay, 19 chiếc vòng đeo tay.
Logo, 210 mặt dây lưng.
Toàn bộ số tăng vật vi phạm hành chính nêu trên được tịch thu theo các quyết định xử phạt vi phạm hành chính.
Của thanh tra Bộ Khoa học và Công nghệ ban hành để xử lý hành vi xâm phạm quyền đối với nhãn hiệu theo quy định.
Tại Nghị định số 99/2013 NDCP ngày 29 tháng 8 năm 2013 của Chính phủ.
Quy định xử phạt vi phạm hành chính về sở hữu công nghiệp.
Theo lãnh đạo thanh tra Bộ Khoa học Công nghệ, kết quả của hoạt động thanh tra, kiểm tra việc chấp hành.
Các quy định pháp luật về sở hữu trí tuệ này nhằm nâng cao nhận thức.
Pháp lý của công chúng về quyền sở hữu trí tuệ trong việc xác lập, khai thác.
Phát triển và bảo vệ giá trị tài sản sở hữu trí tuệ.
Với chủ đề 10 tuổi, tương lai của chúng ta phụ thuộc vào trẻ em gái ở độ tuổi quyết định này như thế nào?
Quỹ Dân số Liên Hợp Quốc và Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Hồ Chí Minh vừa phối hợp tổ chức công bố.
Báo cáo tình trạng dân số thế giới năm 2000.
Theo báo cáo của Quỹ dân số Liên Hợp Quốc, hiện nay có tới hơn một nửa.
Trong số 60 triệu trẻ em gái 10 tuổi trên thế giới, sinh sống ở 48 quốc gia.
Đang phải đối mặt với vấn đề bất bình đẳng giới vô cùng nghiêm trọng.
Trong khi đây là độ tuổi quan trọng đối với sự phát triển của các em.
Không những vậy, nếu các bé gái được đối xử bình đẳng, được đi học đầy đủ sẽ làm dư lợi.
Cho các quốc gia đang phát triển hàng chục tỷ đô la Mỹ mỗi năm.
Theo đại diện của Quỹ dân số Liên Hợp Quốc tại Việt Nam.
Nước ta đang ghi nhận tỷ lệ dân số trẻ cao nhất trong lịch sử.
Nhóm dân số độ tuổi từ 10 tới 24 chiếm gần 40% dân số.
Việc đầu tư đảm bảo sự tiếp cận dịch vụ đầy đủ cho lứa tuổi này.
Đặc biệt là trẻ em gái rất quan trọng.
Đây sẽ là động lực cho sự phát triển nhanh và bền vững về kinh tế xã hội của Việt Nam.
Để hỗ trợ cho học sinh vùng đặc biệt khó khăn.
Hội đồng Nhân dân tỉnh Quảng Ngãi vừa thông qua nghị quyết đồng ý hỗ trợ hơn 100 tỷ đồng.
Được trích từ nguồn kinh phí sự nghiệp giáo dục và đào tạo hàng năm.
Để hỗ trợ ăn ở cho học sinh các xã thôn đặc biệt khó khăn.
Ở vùng dân tộc miền núi, bãi ngang ven biển và hải đảo.
Theo đó, các học sinh vùng đặc biệt khó khăn sẽ được hỗ trợ tiền ăn hơn 73 tỷ đồng.
Tiền ở gần 20 tỷ đồng, hỗ trợ phục vụ nấu ăn hơn 4 tỷ đồng.
Theo quy định, để được hưởng hỗ trợ, khoảng cách học sinh đi học phải qua biển, sông suối không có cầu.
Qua đèo, núi cao, qua vùng sạt lở đất, đá có thể gây mất an toàn, nguy hiểm đối với học sinh khi đi học.
Quy định hỗ trợ cũng xác định đối với học sinh tiểu học cách trường 1 km.
Học sinh trung học cách trường 2 km và học sinh phổ thông cách trường học 3 km.
Quyết định hỗ trợ này là một trong những chính sách quan trọng của tỉnh Quảng Ngãi.
Nhằm giúp học sinh và gia đình học sinh vùng đặc biệt khó khăn ở miền núi, ven biển hải đảo.
Nhằm giải quyết vấn đề chi phí, qua đó giảm tỷ lệ học sinh bỏ học.
Hạn chế tình trạng học sinh giã gạo, làm giảm chất lượng giáo dục trên địa bàn tỉnh.
Chuyển đến với một số thông tin kinh tế.
Trong khuôn khổ dự án xây dựng năng lực cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa phòng ngừa tham nhũng tại Việt Nam.
Hôm qua, Phòng Thương mại và Công nghiệp Việt Nam VCCI phối hợp với Đại sứ quán Anh đã tổ chức hội thảo công bố.
Bộ công cụ hướng dẫn các bước đi thực tế phòng ngừa tham nhũng trong doanh nghiệp.
Nhằm hỗ trợ các doanh nghiệp nhỏ và vừa vượt qua được các rào cản rủi ro từ tham nhũng.
Phát biểu tại hội thảo, ngài Guy Sliver, đại sứ đặc mệnh toàn quyền Vương quốc Anh tại Việt Nam cho rằng.
Phòng ngừa tham nhũng trong doanh nghiệp không có nghĩa là phải tăng thêm các thủ tục hành chính.
Đưa ra các quy định hay ràng buộc về pháp lý.
Đó chính là sự cam kết, là vấn đề đạo đức của doanh nghiệp, kinh doanh minh bạch, trung thực và hiệu quả.
Theo thống kê, trong 6 năm trở lại đây, tham nhũng là một trong 6 yếu tố tác động đến môi trường kinh doanh.
Khi các doanh nghiệp trên thế giới chi cho tham nhũng, hối lộ lên đến 2% GDP toàn cầu.
Phòng ngừa tham nhũng là một trong những hoạt động quan trọng và cần thiết.
Nhằm giúp Việt Nam xây dựng một môi trường kinh doanh lành mạnh.
Và giúp các doanh nghiệp Việt Nam xây dựng năng lực cho các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Đặc biệt là khi Việt Nam đã gia nhập một loạt các hiệp định thương mại tự do đa phương và song phương.
Đây cũng là yếu tố quan trọng quyết định sự phát triển của nền kinh tế Việt Nam trong tương lai.
Theo các chuyên gia, doanh nghiệp nhỏ dễ gặp phải và dễ bị tác động bởi tham nhũng.
Không giống như các doanh nghiệp lớn, các doanh nghiệp nhỏ không có đội ngũ cán bộ tuân thủ giám sát nhân viên.
Hay cán bộ kiểm toán nội bộ kiểm tra từng giao dịch.
Do vậy, bộ công cụ hướng dẫn các bước đi thực tế phòng ngừa tham nhũng trong doanh nghiệp.
Sẽ là cẩm nang hướng dẫn các doanh nghiệp nhỏ và vừa.
Tự phòng ngừa tham nhũng trong nội bộ doanh nghiệp và bên ngoài doanh nghiệp.
Việc tham nhũng trong doanh nghiệp và cái vai trò của doanh nghiệp tham gia phòng chống tham nhũng nó có liên quan với nhau.
Nếu chúng ta có nhiều cái doanh nghiệp mà có những cái quản trị tốt.
Có nghĩa là họ có những công cụ phòng chống tham nhũng tốt.
Và họ thực hiện cái chính sách về minh bạch và liêm chính trong các quan hệ kinh doanh.
Thì ngày sẽ có ít đi những cái doanh nghiệp tham gia tiếp tay cho tham nhũng.
Và đây là cái công cụ được giới thiệu lần đầu tiên ở Việt Nam.
Nhưng cũng được trong nhóm G20 giới thiệu rồi.
Và chúng tôi hy vọng là các doanh nghiệp Việt Nam có thể sử dụng cái công cụ này.
Như một cái công cụ hữu ích trong cái công cuộc phòng chống tham nhũng của mình.
Có nhiều biện pháp khác nhau để các doanh nghiệp của Việt Nam.

Biệt là các doanh nghiệp nhỏ và vừa có thể phòng ngừa tham nhũng.
Thứ nhất, các doanh nghiệp hãy sử dụng bộ công cụ hướng dẫn.
Các bước đi thực tế để phòng ngừa tham nhũng.
Thứ hai là các doanh nghiệp hãy liên kết, hợp tác với nhau.
Để cùng nhau hoạt động hỗ trợ lẫn nhau.
Bạn sẽ khó có thể loại bỏ tham nhũng 100%. Sometimes you can't stop corruption.
Nhưng hãy giảm thiểu nó nhiều nhất có thể.
Tại hội thảo, một số thông tin phản hồi từ cuộc khảo sát các doanh nghiệp nhỏ và vừa đã được đưa ra.
Như chính phủ cần có quy tắc đạo đức áp dụng cho cán bộ công chức.
Đặc biệt là động cơ phục vụ lợi ích công.
Quy tắc ứng xử áp dụng cho cán bộ thực thi.
Những người tiếp xúc trực tuyến với doanh nghiệp và cấp phép.
Xóa bỏ cơ chế xin cho, cải cách tiền lương, đảm bảo thu nhập cho cán bộ các cơ quan quản lý.
Nhằm hạn chế tối đa tệ nhũng nhiễu doanh nghiệp nói riêng và tham nhũng nói chung.
Trước đó tại trụ sở tòa thị chính thành phố Paris.
Bộ Công Thương, Đại sứ quán Việt Nam tại Pháp.
Phối hợp với Cơ quan Phát triển Thương mại Pháp đã tổ chức hội thảo.
Cơ hội tăng cường trao đổi thương mại và đầu tư giữa Việt Nam và Pháp.
Hội thảo cơ hội kinh doanh và đầu tư giữa Việt Nam và Pháp.
Là một phần của chương trình xúc tiến thương mại trọng điểm quốc gia.
Được tiến hành song song với chương trình hội chợ quốc tế chuyên ngành thực phẩm.
Mục đích là quảng bá và xây dựng thương hiệu Việt.
Kết nối các doanh nghiệp Việt Nam với doanh nghiệp Pháp.
Kêu gọi hợp tác đầu tư và kinh doanh.
Hội thảo thu hút khoảng 80 doanh nghiệp Việt Nam và Pháp.
Bao gồm cả các đoàn công tác xúc tiến thương mại của ba tỉnh.
Hưng Yên, Nghệ An và Quảng Bình.
Hội thảo là một cơ hội quan trọng để các cơ quan quản lý và doanh nghiệp.
Hai nước thảo luận các giải pháp để vượt qua những thách thức.
Và tận dụng tối đa thỏa thuận thương mại tự do.
Đây cũng là bước chuẩn bị cho chuyến đi khảo sát thị trường Việt Nam.
Của đoàn doanh nghiệp Pháp vào cuối tháng 10 tới đây.
Ở phần tiếp theo của chương trình.
Nhiều nhà lãnh đạo EU không nhất trí trừng phạt Nga.
Chính phủ Thái Lan cảnh báo về nguy cơ bất ổn.
Liên quan đến cuộc xung đột Syri, lãnh đạo các nước Liên minh châu EU.
Mới đây đã không nhất trí đưa vào bản thông.
Cáo chung của hội nghị thượng đỉnh của khối.
Có nội dung gia tăng các biện pháp trừng phạt mới nhằm vào Nga.
Theo một số nguồn tin từ hội nghị.
Sáng kiến của Anh, Pháp và Đức đã không nhận được sự ủng hộ.
Của lãnh đạo nhiều nước trong khối.
Ba nước này muốn đưa ra cảnh báo với Nga rằng.
Những quan chức và tổ chức liên quan đến chiến dịch không kích của Nga.
Tại Aleppo có thể sẽ bị đóng băng tài sản.
Và cấm nhập cảnh vào EU nếu vẫn tiếp tục.
Tuy nhiên, sau các cuộc thảo luận nội dung này đã bị loại bỏ.
Và thay thế bằng một tuyên bố.
EU cần xem xét thêm.
Kết thúc ngày họp đầu tiên của hội nghị thượng đỉnh EU.
Tại thủ đô Bruxelles.
Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk cho biết.
Lãnh đạo các nước EU kêu gọi Nga.
Chấm dứt chiến dịch không kích tại Aleppo.
Nhưng không đề cập đến khả năng áp dụng.
Các biện pháp trừng phạt chống lại Nga.
Philippines vẫn duy trì các quan hệ thương mại và kinh tế với Mỹ.
Đây là khẳng định của Bộ trưởng Thương mại Philippines ông Lopez.
Đưa ra một ngày sau khi Tổng thống Philippines.
Trong chuyến.
Thăm Trung Quốc đã tuyên bố Manila.
Chia tách khỏi Washington.
Phát biểu với kênh truyền hình CNN Philippines.
Khi tháp tùng Tổng thống Duterte.
Trong chuyến thăm Trung Quốc, Bộ trưởng Thương mại Philippines.
Lopez đã làm rõ.
Các phát biểu của ông Duterte.
Theo ông Lopez, trong lĩnh vực kinh tế.
Manila chắc chắn không chấm dứt.
Các hoạt động thương mại và đầu tư với phía Mỹ.
Trong các bài phát biểu, ông Duterte.
Đã đề cập tới mong muốn tăng cường hơn nữa.
Mối quan hệ với Trung Quốc.
Và các nước thuộc ASEAN.
Vốn là các đối tác trong nhiều thập kỷ qua.
Đặc biệt, Philippines không muốn quá phụ thuộc.
Vào một bên nào đó.
Trong khi đó cùng ngày, Bộ Ngoại giao Mỹ.
Cho rằng bất kỳ mối quan hệ nào.
Cũng phải được hai bên bồi đắp.
Do đó, giới chức Mỹ sẽ tiếp tục thảo luận.
Với những người đồng cấp Philippines.
Về mối quan hệ song phương.
Vừa đưa ra lời cảnh báo đối với Thủ tướng Anh.
Theresa May rằng bà May sẽ phải đối mặt.
Với các cuộc đàm phán căng thẳng.
Về việc Anh rời khỏi Liên minh châu EU.
Lần đầu tiên tham gia một hội nghị thượng đỉnh EU.
Kể từ khi lên làm thủ tướng Anh.
Bà Theresa May đã kêu gọi.
Các nhà lãnh đạo EU hợp tác.
Để nước Anh có một sự ra đi êm xuôi.
Sau khi London quyết định rời ngôi nhà chung châu Âu.
Cảnh báo rằng việc bà May.
Muốn thỏa thuận với EU theo kịch bản.
Đồng nghĩa với việc Anh sẽ phải đối mặt.
Với các cuộc đàm phán khó khăn.
Bà May cũng để ngỏ Anh sẽ độc lập.
Hoàn toàn về chủ quyền, lãnh thổ.
Luật pháp đối với EU.
Và ưu tiên quyền kiểm soát nhập cư lên hàng đầu.
Trong đó việc tự do tìm việc.
Sinh sống của người EU tại Anh sẽ bị hạn chế.
Bởi một số điều kiện nhất định.
Tuy nhiên, Chủ tịch Hội đồng châu Âu Donald Tusk.
Khẳng định sẽ chưa có cuộc đàm phán nào diễn ra.
Trước khi Anh kích hoạt điều năm.
Trong Hiệp ước Lisbon.
Lãnh đạo Tổ chức Hiệp ước Bắc Đại Tây Dương NATO.
Vừa cho biết đang theo dõi chặt chẽ.
Hành trình di chuyển của đội tàu Nga.
Ở Địa Trung Hải do lo ngại về khả năng Nga.
Có thể tăng cường cho các chiến dịch quân sự tại Syri.
Phát biểu trước báo giới.
Tổng thư ký NATO Jens Stoltenberg cho rằng.
Nga có quyền hoạt động tại các vùng biển quốc tế.
Song điều lo ngại chính là việc đội tàu này.
Có thể tham gia hỗ trợ các hoạt động.
Tác chiến tại Syri.
Hiện tại, các tàu chiến của NATO đang theo dõi.
Chặt chẽ hành trình di chuyển của đội tàu Nga.
Gần đây, Hải quân Nga đã triển khai đội tàu.
Trong đó có tàu sân bay.
Cùng với một số tàu hộ tống tới các khu vực.
Đông Bắc Đại Tây Dương và Địa Trung Hải.
Mục tiêu là bảo đảm an toàn hàng hải.
Và các hoạt động kinh tế biển khác của Nga.
Cũng như đối phó với các mối đe dọa khác.
Như cướp biển và khủng bố quốc tế.
Đây là lần thứ 8 chiến hạm này.
Cùng các tàu hộ tống thực hiện hành trình.
Tới Địa Trung Hải và là đợt triển khai.
Trên biển quan trọng trong chiến lược.
Của Tổng thống Putin tái khẳng định sức mạnh.
Vào tầm vóc của Hải quân Nga.
Người dân Thái Lan cần phải đoàn kết.
Và cảm thông với nhau hơn nữa.
Giai đoạn để tang nhà vua Bhumibol Adulyadej.
Và những đối tượng có hành vi quấy rối an ninh.
Sẽ bị trừng phạt theo pháp luật.
Thông báo được chính phủ Thái Lan đưa ra.
Sau khi xảy ra nhiều vụ đánh đập.
Ở nơi công cộng.
Trong một tuyên bố, chính phủ Thái Lan.
Kêu gọi tất cả người dân nghĩ về đất nước.
Trong thời điểm nhiều người đang đau buồn.
Trước sự ra đi của nhà vua.
Và để vượt qua giai đoạn khó khăn này.
Người dân Thái Lan cần phải cảm thông với nhau hơn.
Và không ai được phép kéo hoàng gia.
Vào các cuộc xung đột.
Trước đó, giới chức Thái Lan cũng đã kêu gọi.
Người dân nước này không thể hiện tình cảm.
Một cách cực đoan.
Khi mà thời gian qua, trên các mạng xã hội tại Thái Lan.
Xuất hiện những lời kêu gọi tụ tập.
Tấn công các cơ quan báo chí truyền thông nước ngoài.
Bị cho là đưa tin phỉ báng hoàng gia.
Bộ Tư pháp Thái Lan đã kêu gọi.
Người dân trong nước tự giác tố cáo.
Với nhà chức trách về các đối tượng.
Có hành vi phạm tội thay vì có các hành động bạo lực. Những thông tin vừa rồi cũng đã.
Chương trình Thời sự sáng nay của Truyền hình Nhân dân. Cảm ơn sự quan tâm theo dõi của quý vị. Xin kính chào và hẹn gặp lại.